Từ nhiều năm qua, nghề trồng hoa đã phát triển rất mạnh tại các địa phương trong tỉnh Hà Nam.
Như xã Bình Nghĩa, Vũ Bản, huyện Bình Lục, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý, xã Phú Phúc, huyện Lý Nhân.
Và hiện nay các cơ sở trồng hoa đang tất bật chăm sóc các loại hoa để kịp phục vụ Tết Canh Tý 2020.
Khu nhà kính diện tích hơn 3.000 m hai của công ty cổ phần nông nghiệp công nghệ cao xã Phù Vân.
Thành phố Phủ Lý đang có 76.000 cây lan hồ điệp sẵn sàng phục vụ khách hàng dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Ngoài lan hồ điệp, đơn vị còn có gần 1.000 chậu địa lan, đều là những giống quý.
Có giá trị thương phẩm rất cao, cùng nhiều loại hoa khác để phục vụ dịp Tết. Chúng tôi đã chuẩn bị ngay từ trước để mà phục vụ Tết năm nay. Nói chung tất cả cái công nghệ để mà phục vụ cho hoa, ví dụ như là đưa hoa đi những chỗ xa thì chúng tôi cần phải có cái sự bảo quản như thế nào để khi cây hoa đến những cái chỗ xa vẫn đẹp như là ở trong cái vườn lan chúng tôi. Toàn bộ.
Những ngày này, trang trại trồng hoa của anh Khổng Quang Toản, xã Vũ Bản, huyện Bình Lục.
Phải thuê thêm 6 nhân công để cắt tỉa, chăm sóc hoa phục vụ cho dịp Tết.
Giống hoa được nhập từ Thái Lan.
Mỹ, Trung Quốc được trồng trong từng chậu, được tiêu thụ khá mạnh.
Dự kiến Tết Canh Tý, trang trại sẽ xuất ra thị trường hơn 20.000 chậu hoa các loại.
Hoa sẽ xuất ra thị trường bắt đầu từ 20 cho đến hết ngày 30 tháng 12.
Đơn hàng dịp Tết thì thường là không kịp, nghĩa là không đủ số lượng cho thời điểm mà người ta đến lấy.
Nên là thường là người ta cứ phải.
Về vườn người ta phải đặt trước mình để mình chủ động.
Và ngoài những đối tượng khách hàng người ta cố định đã đặt hàng trước mình ra thì có những khách hàng người ta mới đến.
Thì đôi khi là người ta đến là không có hàng để cho người ta nhập.
Trên địa bàn tỉnh Hà Nam hiện nay, ngoài những mô hình trồng các loại hoa truyền thống.
Đã xuất hiện nhiều mô hình trồng hoa công nghệ cao để cung ứng cho thị trường trong mỗi dịp Tết đến xuân về.
Đây đang là một trong những hướng phát triển hiệu quả của nông nghiệp, đem lại giá trị sản xuất.